Thứ trưởng Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ Sedat Onan và người đồng cấp Mỹ Wendy Sherman đã có cuộc hội đàm.
Trong đó hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác nhằm tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột Nga và Ukraine.
Tuyên bố sau cuộc hội đàm, hai nhà ngoại giao bày tỏ ủng hộ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hợp tác chặt chẽ trước ảnh hưởng của cuộc khủng hoảng.
Và nhấn mạnh sự cần thiết của một giải pháp ngoại giao.
Thổ Nhĩ Kỳ có chung biên giới trên biển với Ukraine và Nga ở Biển Đen.
Có mối quan hệ hợp tác tốt với cả hai nước.
Thổ Nhĩ Kỳ đã gọi cuộc tấn công của Nga nhằm vào Ukraine là không thể chấp nhận được.
Song cũng phản đối các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt với Moscow.
Khẳng định rằng các biện pháp trừng phạt nên nhằm mục đích ngăn chặn.